Sáng nay 9 tháng 8, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 trong cộng đồng là F1 của bệnh nhân 400.
Đáng chú ý, bệnh nhân này phải xét nghiệm PCR đến lần thứ ba mới có kết quả dương tính.
Trước tình hình này, tại cuộc họp sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội nhận định.
Từ nay đến ngày 20 tháng 8 sẽ là cao điểm dịch tại thành phố nên phải tăng tốc triển khai rà soát.
Và xét nghiệm PCR cho các trường hợp về từ Đà Nẵng.
Đến sáng nay, Hà Nội ghi nhận 7 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trong ngày 8 tháng 8, thành phố đã giả soát được thêm gần 1.700 người về từ Đà Nẵng.
Nâng tổng số lên hơn 98.100 người.
Hiện tại, các quận huyện trên địa bàn đều đang tiến hành xét nghiệm PCR cho người về từ Đà Nẵng.
Tuy nhiên vẫn còn thiếu que lấy mẫu và ống bảo quản để xét nghiệm.
Phát biểu tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu các quận huyện.
Tiếp tục truy vết những trường hợp F1, F2 để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những người về từ Đà Nẵng, tiếp tục giả soát và giám sát chặt chẽ.
Việc cách ly tại nhà đối với những người chưa qua 14 ngày và chưa có kết quả xét nghiệm âm tính bằng kỹ thuật PCR.
Các đơn vị thực hiện các giải pháp đồng bộ, tăng tốc xét nghiệm PCR cho khoảng 75 người về từ Đà Nẵng.
Từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7, phấn đấu đến ngày 15 tháng 8 xét nghiệm xong cho những trường hợp này.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng đề nghị Sở Y tế tăng cường kiểm tra công tác phòng dịch tại các bệnh viện.
Chỉ nên để một người nhà chăm sóc bệnh nhân, tránh để xảy ra tình trạng vỡ trận như trước đây.
Đồng thời kêu gọi người dân cài đặt phần mềm Bluezone để hỗ trợ công tác quản lý và xác định người tiếp xúc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu công an thành phố tiếp tục quản lý chặt chẽ đối tượng xuất nhập cảnh.
Và phối hợp với các lực lượng xử phạt nghiêm những người không đeo khẩu trang.